Nhóm bạn đánh nhau làm 4 người bị thương. Ngày hôm qua 6 tháng 9, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt khẩn cấp Trần Quốc Trung và Dương Thành Nhân cùng trú tại Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra. Rạng sáng ngày 3 tháng 9, Nhân rủ Trung, Nguyễn Thành Long và khoảng 10 người khác đến dự sinh nhật của mình.
Tại đây thì giữa Nhân và Trung nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Sau đó Trung về nhà lấy dao để đánh Nhân và rủ Nguyễn Văn Được đi cùng.
Nhóm của Trung đã dùng dao đuổi đánh nhóm của Nhân làm bốn người bị thương phải cấp cứu.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp đối với Nhân và Trung về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng Long và Được đã bỏ.
Trốn. Công an quận 12 đã phát thông báo yêu cầu hai đối tượng này sớm ra trình diện để được hưởng khoan hồng.
Bực tức khi thấy cha mình bị đánh, hai người con đã rủ thêm nhóm bạn dùng hung khí tấn công khiến hai người bị thương nặng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử 11 bị cáo về tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 6 năm 2022, Trà Huy Trí tổ chức ăn nhậu tại nhà và gọi con cháu đến để bàn chuyện trả thù.
Việc mình bị nhóm côn đồ Mai.
Và Lê Đắc Hiếu cùng chú tại quận Hải Châu đánh.
Bực tức khi nghe cha mình bị đánh, Trà Hưng Thọ và Trà Hưng Hoàng Anh đã gọi thêm Lê Văn Huy và một nhóm bạn đi cùng.
Đến nơi thì nhóm của Hoàng Anh đã dùng hung khí chém nhiều nhát khiến Mai Xuân Trí và Hiếu bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trà Huy Trí 11 năm tù, Lê Văn Huy 7 năm tù cùng với tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Hai con của Trí là Trà Hưng Thọ 3 năm tù và Trà Huy Hoàng Anh 2 năm 6 tháng tù cùng với tội gây rối trật tự công cộng.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 4 năm tù.
Còn tại Vĩnh Long, 26 năm tù là mức án mà Trần Quang Long, chú tỉnh Vĩnh Long phải nhận vì tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng vẫn là từ mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trên bàn nhậu, Long đã cầm súng đánh mạnh vào đầu của đối phương làm súng phát nổ và nạn nhân tử vong sau một thời gian điều trị.
Sau khi gây án, Long đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận.
Cây súng bút và bốn viên đạn mua qua mạng với giá gần 2 triệu đồng để phòng thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Long 20 năm tù giam về tội giết người, 6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 26 năm tù.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.